Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Phạm Văn Vũ 5 năm 6 tháng tù.
Và Trần Văn Vinh 5 năm tù về tội vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Theo cáo trạng, Vũ và Vinh được thuê chở hàng hóa từ Campuchia về Việt Nam.
Ngày hôm nay, sau khi nhận được 443 thiết bị điện máy đã qua sử dụng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bao gồm máy lạnh, máy giặt, tủ lạnh thì Vũ điều khiển tàu trở về Việt Nam.
Khi tàu đến vùng biển thuộc xã Bình An, huyện Kiên Lương thì Vũ và Vinh bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ cùng với tang vật.
Trị giá tài sản vi phạm sau giám định là gần 889 triệu đồng.
Ngoài mức án đã tuyên cho hai bị cáo, hội đồng xét xử còn tuyên tịch thu tất cả hàng hóa và chiếc ghe mà hai đối tượng này vận chuyển để sung vào công quỹ nhà.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại